Liên quan tới vụ việc bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội tử vong do bị đóng đinh vào đầu.
Bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Ngay khi nhập viện, bệnh nhi này đã tổn thương não quá nặng.
Các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật thần kinh đã hội chẩn và kết luận tình trạng của cháu bé.
Không cho phép phẫu thuật, đáp ứng kém với điều trị.
Vì vậy, sau gần 2 tháng điều trị tích cực, các bác sĩ đã cố gắng hết sức nhưng cháu bé không thể qua khỏi.
Vào tối ngày hôm qua 12 tháng 3, sau khi bé gái trên tử vong tại bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục giám định pháp y đối với nạn nhân.
Đặc biệt sau khi giám định, cơ quan pháp y đã thu được 10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm trong đầu nạn nhân.
Chứ không phải là 9 chiếc đinh như kết quả chụp phim của bệnh viện.
Tiếp đó vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục đưa thi thể bé gái.
Tới đài hóa thân Vĩnh Hằng ở Ba Vì, Hà Nội để hỏa táng.
Sau đó lễ tang được tổ chức tại quê nhà Thạch Thất.
Trong vụ án này, đến nay Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, bị can.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, ở thôn 5 Thạch Hòa, Thạch Thất về hành vi giết người.
Đối tượng Huyên là nghi can đã nhiều lần đóng đinh vào đầu cháu bé và cũng là người tình của mẹ nạn.